Tại phòng điều trị này, chủ yếu là các bệnh nhi trong tình trạng khá nặng, viêm phổi do adenovirus gây suy hô hấp, sốt kéo dài hơn 2 tuần, tổn thương phổi.
Trong khi đó, theo thống kê của Bệnh viện Nhi Trung ương, chỉ tính riêng trong tuần từ mùng 5 đến 11 tháng 9, bệnh viện đã ghi nhận 151 trường hợp dương tính với adenovirus, tăng gần 2,2 lần so với tuần trước đó.
Có bạn nhiễm viêm phổi rất là nặng thì phải điều trị về suy hô hấp, phải hỗ trợ bằng thở oxy.
Có bạn phải thở máy và có một số bạn thì chỉ viêm mức độ viêm nhẹ thôi thì các bạn có thể cai dần oxy và tự thở và có thể xuất viện sau khoảng 7 đến 14 ngày.
Các bác sĩ Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết, năm nay số trẻ nhập viện do virus này tăng đột biến.
Trẻ nhập viện với các biểu hiện sốt cao, ho, khò khè, có thể kèm theo viêm kết mạc mắt và rối loạn tiêu hóa.
Có trẻ có biểu hiện khó thở.
Đáng nói, một số trẻ tử vong do nhiễm virus adeno.
Các nước ở trên thế giới cũng nghiên cứu nhiều và người ta cho thấy rằng cái viêm phổi do adeno có thể trở thành dịch.
Và những cái dịch này thông thường là nó hay tăng lên ở sau những cái vụ dịch như là dịch sởi hoặc dịch cúm.
Thì ở Việt Nam chúng ta cũng vừa trải qua cái dịch Covid và cũng vừa trải qua một cái dịch cúm A, thì cái khả năng cái tỷ lệ viêm phổi do adeno tăng thì cũng là phù hợp.
Adeno có thể gây bệnh ở mọi đối tượng và mọi lứa tuổi.
Đặc biệt là ở trẻ em và những người có sức đề kháng kém.
Thời gian ủ bệnh khoảng từ 8 đến 12 ngày.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ, mới đây thì Bệnh viện Nhi Trung ương đã phát đi cảnh báo về tình trạng gia tăng trẻ nhiễm virus adeno.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết virus adeno thì nguy hiểm như thế nào ạ?
Việt Nam ta thì năm nào cũng có.
Nhưng riêng năm nay thì là có một số các hiện tượng là nó biến chuyển nặng.
Thứ hai là nó biến chuyển có viêm gan.
Trong cái thời gian này lại thấy có cả viêm gan nữa.
Thế cho nên là cũng phải cảnh báo cho tất cả các bậc cha mẹ và toàn dân biết được.
Cái nguy cơ cũng như là cái sự nguy hiểm nếu mà để chậm trễ khi mà bị trẻ con bị nhiễm adenovirus.
Khi trẻ có các biểu hiện như sốt hay ho thì các bậc phụ huynh hiện nay thì thường có cái xu hướng là tự mua thuốc về để cho con em điều trị.
Điều này thì sẽ gây nguy hại ra sao thưa bác sĩ?
Thực ra là virus thì điều trị là chẳng có kháng sinh nào điều trị cả.
Phải dùng vaccine để phòng virus.
Còn là nếu mà chẳng may mà bị viêm nhiễm trong cơ thể.
Như viêm phổi, viêm đường hô hấp trên, rồi viêm bàng quang, viêm giác mạc các thứ mà bị bội nhiễm thì mới được phép dùng kháng sinh.
Còn virus là nó không có kháng sinh, không có tác dụng.
Thế cho nên là mong rằng tất cả các bậc cha mẹ là bảo vệ trẻ em, bảo vệ con em mình là phòng ngừa là chính.
Chứ không phải rằng là đợi đến lúc mà bị rồi bắt đầu mới chữa.
Cái thứ hai nữa là nếu mà nó có biến chuyển nặng.
Thí dụ mà nó lại thường là biến chuyển ở những đứa trẻ mà gọi là thể trạng nó yếu.
Thí dụ như.
Trẻ suy dinh dưỡng, trẻ chậm lớn, còi xương, rồi là những gia đình mà cái điều kiện vệ sinh kém.
Thì nó mới biến chuyển nặng.
Trẻ suy dinh dưỡng, trẻ mà dinh dưỡng tốt rồi các thứ thì rất là ít bị mà trường hợp rất là nhẹ.
Những trường hợp nặng đó là gì?
Viêm phổi, viêm đường hô hấp nhưng mà trở biến đổi nặng.
Tức là co kéo lồng ngực, khó thở, tím tái, mặt mũi lờ đờ, mệt mỏi.
Hoặc là đối với trẻ trai mà bị viêm bàng quang thì đi đái rồi sốt.
Hoặc là một số trường hợp mà người ta mới phát hiện ra trong cái đợt này.
Nhiễm adenovirus này thì là có trường hợp là bị viêm gan.
Là nổi hạch rồi là đái nước đái vàng rồi mệt mỏi vô cùng.
Người ta gọi là viêm gan bí ẩn.
Nhưng mà người ta nghi ngờ là do cái anh chàng adenovirus này.
Thì những trường hợp đó phải thông báo bác sĩ đến cơ sở y tế khám.
Và có gì phải can thiệp và điều trị.
Vâng, để tránh cho việc trẻ nhiễm cùng lúc nhiều bệnh truyền nhiễm.
Thì bác sĩ có lời khuyên gì tới các bậc phụ huynh?
Đối với lại cái adenovirus nói riêng và tất cả các loại virus nói chung.
Thì thường là chỉ gây những cái gọi là bệnh tật trên trẻ em.
Đặc biệt từ 0 đến 5 tuổi.
Cái quan trọng là em bé sinh ra là được chăm sóc đầy đủ.
Được bú sữa non trong những giờ đầu đời.
Rồi là bú sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu.
Đến cuối tháng thứ sáu và đầu tháng thứ bảy trở đi là ăn dặm đầy đủ.
Với các cái chất dinh dưỡng đầy đủ, đạm, thịt, cá, trứng, sữa.
Theo đúng những hướng dẫn.
Của các chuyên gia về dinh dưỡng, nếu em bé được dinh dưỡng tốt, chăm sóc tốt.
Thì nó sẽ có khả năng miễn nhiễm với các loại virus nói chung.
Đặc biệt là cái adenovirus này.
Còn là những em bé mà ở điều kiện vệ sinh thấp.
Rồi là suy dinh dưỡng rồi các thứ thì là nguy cơ rất cao.
Không chỉ là nhiễm virus này đâu, còn các loại bệnh khác nữa.
Tiêu chảy rồi là hô hấp rồi các thứ nữa.
Cho nên tốt nhất vẫn là chăm sóc em bé, dinh dưỡng tốt, vệ sinh sạch sẽ.
Thì chắc chắn chúng ta có thể yên tâm được đối với các cái loại mà tấn công.
Của các loại vi trùng vi khuẩn.
Một điều quan trọng nữa đó là chương trình tiêm chủng mở rộng.
Đảm bảo em bé được tiêm chủng đầy đủ theo đúng lịch mà của ngành y tế khuyến cáo.
Một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.